Quốc hội đã dành thời gian cả ngày để thảo luận tại hội trường về kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Và kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016, kế hoạch phát triển kinh tế năm hai nghìn mười.
Nhiều đại biểu cho rằng một trong những điều kiện để kinh tế xã hội phát triển bền vững.
Đó là bộ máy thực thi công vụ từ trung ương đến địa phương phải trong sạch, không có tiêu cực.
Nhiều đại biểu đánh giá kết quả kinh tế xã hội năm 2016 đã cho thấy sự sâu sát, quyết liệt trong chỉ đạo của chính phủ.
Cũng như người đứng đầu chính phủ.
Tuy nhiên, nếu không nâng cao được chất lượng quản lý nhà nước ở các cấp chính quyền địa phương.
Nhất là không chống được nhũng nhiễu và tiêu cực thì các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đặt ra khó đạt được.
Chúng ta có quyền hỏi Chính phủ thì quyết liệt là vậy, nhưng tại sao xã hội vẫn còn nhiều vấn đề bức xúc và nguyên nhân của nó là gì?
Tôi đã từng phát biểu trước Quốc hội là.
Những vấn đề bức xúc đó đều có một điểm chung, có chung một nguyên nhân.
Đó là sự vận hành của bộ máy nhà nước và thực thi công vụ của đội ngũ cán bộ công chức và viên chức.
Rằng bộ máy nhà nước tự thân nó không làm nên điều gì.
Mà nó được tạo nên bởi hành động của đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Thực tế thì những vấn đề xảy ra cái gì cũng có thể được giải thích là do buông lỏng quản lý.
Sự giải thích đó luôn luôn đúng và mãi mãi đúng.
Quản lý từ nhà nước lâu nay.
Luôn chạy theo mọi vấn đề cần được quản lý mà lẽ ra quản lý phải đi trước một bước.
Một số đại biểu còn cho rằng, mặc dù chính phủ đã ban hành chỉ thị số 26 ngày 5 tháng 9 năm 2000.
Về tăng cường kỷ luật kỷ cương trong các cơ quan hành chính nhà nước các cấp.
Nhưng tại một số ban ngành địa phương, bộ máy thực thi công vụ còn thực hiện chậm.
Mặc dù Chính phủ vừa mới ban hành chỉ thị 26 ngày mùng 5 tháng 9 năm 2016.
Về tăng cường kỷ luật kỷ cương bộ máy hành chính nhà nước.
Nhưng để chỉ thị đi vào cuộc sống.
Cần thiết phải tiến hành mạnh mẽ trên ba nội dung.
Thứ nhất, tuyên truyền, học tập, thấm nhuần sâu sắc.
Làm chuyển biến mạnh mẽ, căn bản về nhận thức trách nhiệm của đội ngũ cán bộ công chức khi thực thi công vụ.
Thứ hai, ban hành quy trình xử lý kỷ luật ngắn gọn, thông thoáng, nghiêm minh.
Chấm dứt ngay tình trạng cán bộ vi phạm rõ ràng mà cả năm không xử lý được.
Thứ ba, mạnh tay kể cả đuổi việc.
Một số trường hợp vi phạm để răn đe, giáo dục, làm gương cho mọi người.
Làm như vậy sẽ nâng cao được chỉ số lòng tin, làm yên lòng người dân và doanh nghiệp.
Các đại biểu kỳ vọng và tin tưởng với quyết tâm xây dựng chính phủ liêm chính.
Kiến tạo, hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp ngay từ đầu nhiệm kỳ.
Các thành viên trong chính phủ sẽ điều hành kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Và những năm tiếp theo vượt qua khó khăn, thách thức, đưa đất nước phát triển nhanh, bền vững hơn.